Ngày 19 tháng 9, tại thủ đô Phnom Penh, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Campuchia BIDC và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV tại Vương quốc Campuchia đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm hoạt động tại Campuchia năm 2009.
Đến dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Campuchia Men Som On, Đại sứ Việt Nam Vũ Quang Minh. Phát biểu ý kiến tại lễ kỷ niệm, thay mặt Chính phủ Hoàng.
Gia Campuchia và Thủ tướng Hun Sen, Phó Thủ tướng Men Sam An nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu mà Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Campuchia và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam đã đạt được trong 10 năm qua, ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp lớn của hai ngân hàng đối với nền kinh tế Campuchia. Việt Nam hiện có 5 ngân hàng lớn hoạt động tại Campuchia, đó là BIDC, Agribank, MB, Sacombank và SHB.
Sự hiện diện của các ngân hàng Việt Nam trong khoảng 10 năm qua đã đóng góp tích cực cho kinh tế vĩ mô của Campuchia thông qua việc cho người dân vay tín dụng với lãi suất phù hợp để phát triển sản xuất, kinh doanh và phục vụ đời sống.